Thưa quý vị và các bạn, sau lễ khai giảng trực tuyến vì dịch Covid-19 thì năm nay hàng chục triệu học sinh.
Giáo viên trên cả nước đều háo hức khi đã có thể dự lễ khai giảng trực tiếp với rực rỡ cờ hoa đón chào năm học mới.
Trong buổi sáng ngày hôm nay, lễ khai giảng năm học mới được tổ chức trang trọng tại tất cả các nhà trường.
Ở các bậc học trên cả nước, hơn 23 triệu học sinh cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Lễ khai giảng năm nay diễn ra trong sự háo hức của toàn ngành giáo dục, đặc biệt là của các thầy cô giáo và các em học sinh.
Khi năm học trước, đa số các trường trên cả nước phải tổ chức lễ khai giảng trực tuyến.
Thay vì hát quốc ca chào cờ qua màn hình máy tính, điện thoại di động hay là đứng trước TV.
Ngày hôm nay các em học sinh, thầy cô giáo đã có thể có một lễ khai giảng đúng nghĩa trong không khí vui tươi phấn khởi của ngày hội khai trường.
Năm học 2022-2023 được ngành giáo dục xác định chủ đề là đoàn kết, sáng tạo.
Ra sức phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới, củng cố, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Trong ngày hôm nay, thời tiết dễ chịu ở cả ba miền và từ sáng sớm tình hình giao thông cũng gia tăng mật độ ở tất cả các tuyến đường.
Mời quý vị theo dõi một số hình ảnh được phóng viên 113 Online ghi nhận tại các tuyến phố ở Hà Nội.
Thưa quý vị, hôm nay không đơn thuần là ngày thứ hai bình thường như mọi khi.
Bởi không chỉ là ngày đầu tiên quay trở lại đi làm việc sau kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, mà nó còn là ngày các em học sinh đến trường để khai giảng năm học mới.
Vào các buổi sáng, tình hình giao thông vốn dĩ đã phức tạp.
Vào sáng nay, tình hình giao thông và các phương tiện di chuyển càng khó khăn hơn.
Tại các điểm trường thì cũng đông đúc và được bố trí lực lượng chức năng để phân luồng, phân làn giúp các phương tiện di chuyển thuận tiện hơn.
Theo ghi nhận, ngay từ đầu giờ sáng, tại một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng ùn tắc.
Cục bộ, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Một phần nguyên nhân xảy ra ùn tắc do phụ huynh đưa con đến trường dự khai giảng năm học mới.
Sáng nay thì cũng đông hơn mọi ngày.
Ngày thường thì giờ này thì nó rất là vắng.
Nhưng hôm nay là ngày khai giảng cho nên là đường nào cũng đông.
Gia đình mình cũng đã biết là cái ngày hôm nay là ngày rất là đông.
Cho nên là nhà mình cũng đã sắp xếp cho các bạn đi từ sớm hơn khoảng 30 phút.
Khi mình đi vào các cái ngõ nhỏ hơn thì nó sẽ có tắc đường hơn.
Khi mà có các cái trường, mấy trường cùng một gần nhau thì sẽ tắc.
Còn sáng ra thì vì trước 7 giờ con khai giảng, tập trung để khai giảng nên là cả nhà dậy sớm từ lúc 6 giờ kém ạ.
Hôm nay mình đưa cháu đi khai giảng khá sớm.
Giờ khai giảng là có giờ, thế nên mình phải đưa cháu đến sớm hơn để mình còn đưa tiếp cháu thứ hai.
Các phụ huynh dù đã chủ động đi sớm để đưa con đến trường.
Tuy nhiên, không ít bậc phụ huynh cùng con nhỏ bị mắc kẹt tại dòng xe đông đúc như thế này.
Để các phương tiện được lưu thông thuận tiện hơn, ngoài việc bố trí tại các ngã tư, các điểm nóng về giao thông.
Lực lượng chức năng đã được bố trí tại các điểm trường để hướng dẫn và điều tiết giao thông, tránh xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Từ 8 giờ, giao thông đã dần ổn định quay trở lại, không còn tình trạng ùn tắc, các phương tiện lưu thông dễ dàng.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày hôm nay sau.
Lễ Quốc khánh kéo dài hơn 4 ngày thì người người hối hả trở lại với công việc thường nhật và đưa trẻ đến trường dự khai giảng năm học mới.
Sau một năm gián đoạn vì Covid-19.
Nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh ùn ùn người và xe vào giờ cao điểm, đánh dấu nhịp sống đã trở lại bình thường.
Từ sáng sớm, xe cộ nối đuôi nhau trên cầu Bình Lợi hướng từ thành phố Thủ Đức qua quận Bình Thạnh.
Lượng xe hướng từ Đồng Nai, thành phố Thủ Đức vào trung tâm quá lớn khiến làm xe máy di chuyển trên cầu Rạch Chiếc không còn một chỗ hở.
Mặc dù cảnh sát giao thông túc trực để điều tiết giao thông, nhưng việc một lượng phương tiện lớn cùng lúc đổ ra đường khiến cho cảnh u nứ nghiêm trọng vẫn diễn ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải căng mình điều tiết giao thông để người dân có thể di chuyển thuận lợi hơn.
Cho tới hơn 8 giờ 30 phút sáng thì tình hình giao thông mới có dấu hiệu giảm nhiệt.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, trong 4 ngày nghỉ lễ bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 cho tới ngày 4 tháng.
Toàn quốc xảy ra 79 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 48 người, bị thương 51 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 41.214 trường hợp vi phạm.
Phạt hơn 60 tỷ đồng, tạm giữ 941 xe ô tô, 12.700 xe mô tô, 106 phương tiện khác.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra lập biên bản 296 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe 140 trường hợp, tạm giữ 19 phương tiện.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày 4 tháng 9, ba chiếc xe ô tô bốc cháy liên hoàn tại bãi đỗ xe của dãy nhà hàng tiệc cưới.
Nằm trên đường hai.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 13 h chiều ngày hôm qua, ô tô 16 chỗ biển số tỉnh Quảng Nam.
Đang đỗ trong bãi giữ xe của nhà hàng tiệc cưới thì bốc cháy ở trước cabin.
Do gặp gió lớn cùng với nắng nóng, ngọn lửa nhanh chóng cháy lan sang xe ô tô 16 chỗ đỗ sát bên cạnh.
Đám cháy được khống chế sau hơn 10 phút.
Tại hiện trường, hai ô tô 16 chỗ bị lửa thiêu rụi trơ khung sắt, một ô tô 5 chỗ đỗ gần đó bị cháy xém.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt giữ đối tượng Phan Văn Trung từ tỉnh Gia Lai đến Đắk Lắk đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản trên 300 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trung khai nhận do lún sâu vào đánh bạc trên mạng, nợ nần chồng chất với số tiền khoảng 400 triệu đồng.
Cho nên đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản để lấy tiền trả nợ.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 31 tháng 8, phát hiện cửa chính của nhà chị Đỗ Thị Thu Mai tại phường Tân An không khóa cửa nên Trung đã đột nhập vào núp vào tủ quần áo.
Đợi chủ nhà đi vắng rồi trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút cùng ngày, phát hiện chủ nhà đi vắng, Trung đã lên tầng 2 cậy phá khóa tủ, lấy cắp hơn 175 triệu đồng tiền mặt.
Rất nhiều vàng và đồ trang sức trị giá khoảng 150 triệu đồng. Tổng giá trị tài sản Trung trộm cắp được là trên 325 triệu đồng.
Đấu tranh mở rộng, Trung khai nhận vào đầu tháng 6 năm 2022.
Còn đột nhập một nhà dân tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột, trộm cắp chiếc máy tính xách tay mang đi cầm cố được gần 7 triệu đồng.
Hiện nay, lợi dụng việc người dân dễ dàng mở tài khoản ngân hàng, các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để mua bán trái phép thông tin tài khoản.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp, quyết tâm ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
hiện nay lợi dụng việc người dân dễ dàng mở tài khoản ngân hàng các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng

Thảo. Em thấy có người đăng Facebook là họ cần thuê tài khoản, thông tin tài khoản ngân hàng. Nên là em đợt đấy cũng cần tiền nên là em có ý định là sẽ nhờ người thu mua, xong rồi em cho họ thuê lại để hưởng lời thôi ạ. Mỗi một bộ thì em hưởng lời khoảng độ từ 500 đến 700 nghìn. Theo tài liệu thu thập được, các đối tượng trên đã mua bán trái phép thông tin của gần 120 tài khoản ngân hàng do nhiều cá nhân mở tại các ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh Hải Dương và tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can về tội mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân về pháp luật và công nghệ thông tin, đã sử dụng rất nhiều các thủ đoạn để dụ dỗ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là các cháu nhỏ mới 15 tuổi mới được cấp căn cước công dân, sử dụng thông tin cá nhân để mở tài khoản tại các ngân hàng thương mại.
Sau đó các đối tượng là cung cấp cho các đối tượng thực hiện hành vi như lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đánh bạc, tổ chức đánh bạc, rửa tiền và cho vay lãi nặng qua các app.
Trong thời gian tới, lãnh đạo đơn vị tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ lắm tình hình.

các đối tượng đã cung cấp cho các đối tượng thực hiện hành vi như lừa đảo chính loại tài sản đánh bạc dừa tiền và cho vai lãnh lặng qua các app